Với diện tích đứng thứ 17 trên thế giới và mật độ dân số cao, Hà Nội đang phải đối mặt với rất nhiều thách thức.
Đó là quản lý một siêu đô thị, việc phát triển hạ tầng đô thị gắn với cải thiện dân sinh, cải thiện môi trường sống.
Bảo đảm an ninh, an toàn cũng như phân bổ dân cư hợp lý, đây là những vấn đề lớn đang đặt ra cho Hà Nội.
Đây là nhận định của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với Thành ủy.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vào sáng nay về tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm an ninh trật tự 9 tháng đầu năm và kế hoạch 3 tháng cuối năm.
Buổi làm việc có các phó thủ tướng, bí thư thành ủy cùng lãnh đạo các bộ ngành tham dự.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng nêu rõ nguồn nhân lực của Hà Nội cần phải gắn liền với yêu cầu hội nhập.
Việc phát triển hạ tầng cũng phải dựa vào dân và nguồn lực xã hội. Do vậy, Hà Nội cần đổi mới tư duy.
Thủ tướng đặt vấn đề với Hà Nội là làm sao để chuyển đổi hiệu quả mô hình tăng trưởng.
tăng năng suất lao động, mà đi liền với đó là đào tạo lao động ứng dụng công nghệ mới.
Thu hút và trọng dụng nhân tài, áp dụng cuộc cách mạng khoa học công nghệ lần thứ tư vào thực tiễn cuộc sống. Làm sao để các dịch vụ công, nhất là giáo dục, y tế, văn hóa, thể dục thể thao đáp ứng được đòi hỏi ngày càng cao của người dân và làm sao tạo động lực mạnh mẽ để từng đơn vị, từng cán bộ.
Thủ tướng yêu cầu Hà Nội cần tăng cường hợp tác phát triển.
Phải hợp tác chặt chẽ với các địa phương lân cận, xóa bỏ địa giới hành chính đơn thuần.
Tận dụng lợi thế theo hướng.
Lấy cụm ngành làm trung tâm, xóa bỏ sự manh mún, dàn trải.
Thủ tướng nêu rõ, giá trị cốt lõi của Hà Nội là hướng tới một đô thị thông minh.
Phương thức quản lý dựa trên nền tảng công nghệ mới, cơ sở hạ tầng thông minh.
Con người thông minh, gắn kết rộng mở, thúc đẩy kinh doanh dựa trên nguyên tắc bình đẳng, công bằng, minh bạch.
Cần phải bảo tồn gìn giữ tốt các giá trị văn hóa.
Thủ tướng đồng ý có cơ chế vượt trội cho Hà Nội để phát triển.

Thủ tướng nhấn mạnh, cực tăng trưởng của Hà Nội phải hướng vào các khu vực các trường đại học.
Bởi đây là nguồn nhân lực lớn của đất nước, cần phải kiên quyết thực hiện việc di rời các cơ sở đại học.
Các bệnh viện, các doanh nghiệp theo quy hoạch, trong đó sẽ di rời các trường đại học ra khỏi nội đô.
Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ ngành cần quan tâm hơn nữa nhằm tạo điều kiện thúc đẩy Hà Nội phát triển.